Thưa quý vị, dù lực lượng chức năng đã tuyên truyền và tăng cường xử lý vi phạm về nồng độ cồn đối với các tài xế.
Tuy nhiên, vẫn còn đó các trường hợp cố tình vi phạm dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt là trong số đó có những tài xế là cán bộ công chức, viên chức.
Trước tình trạng này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã yêu cầu các địa phương.
Ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Thì cần phải thực hiện biện pháp gửi thông báo về cơ quan quản lý.
Vâng, chỉ đạo thì đã rõ, chính vì vậy mà lực lượng chức năng cần triển khai.
Và thực hiện một cách công khai minh bạch nhằm gian đe những người vi phạm.
Nhiều trường hợp vi phạm giao thông về lỗi nồng độ cồn được lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Đầu tiên là chúng tôi rất là cảm ơn cái sự chấp hành của anh về sự yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng về nồng độ cồn.
Và qua quá trình kiểm tra thì nồng độ cồn trong hơi thở của anh là 0,28 mg trên một lít khí thở.
Và cái mức phạt hành vi vi phạm này của anh là chúng tôi đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
7 ngày sau anh mang giấy tờ lên và lấy xe về.
Bên cạnh những trường hợp chấp hành, vẫn còn một số tài xế cố tình chây ý, bất hợp tác.
Tuy nhiên, tổ công tác cương quyết xử lý.

đúng không đúng không ý là không không không không không không không không không không không không không không không không không không không không
Rất nhiều vụ tai nạn thương tâm, rất là đau lòng.
Nguyên nhân chính là do người điều khiển phương tiện sử dụng cồn, sử dụng bia khi tham gia giao thông.
Thì Bộ Công an đã tăng cường quyết liệt xử lý nghiêm các trường hợp mà điều khiển xe tham gia giao thông mà có sử dụng nồng độ cồn.
Đối với các trường hợp mà cán bộ công chức nhà nước.
Nếu mà vi phạm nồng độ cồn chúng tôi sẽ gửi thông báo về cơ quan sở tại.
Điều khiển xe ô tô khi đã sử dụng rượu bia gây tai nạn giao thông.
Khiến ba người tử vong.
Công an thành phố Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Đức Thịnh là cán bộ ban quản lý bảo trì đường bộ Bắc Giang.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Giang để điều tra xử lý vì liên quan đến vụ tai nạn.
Mới đây, vào tối ngày 7 tháng 9, tài xế Trịnh Văn Phương sinh năm 1981.
Quê quán tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, là giảng viên một trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô gây tai nạn liên hoàn trên địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Kết quả đo nồng độ cồn của lái xe ở mức 0,897 mg trên một lít khí thở.
Cao gấp hơn 2 lần mức kịch khung theo quy định.
Vụ việc đã được công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội xử lý.
Vi phạm đã rõ, tuy nhiên điều người dân mong chờ chính là việc cơ quan chức năng công khai rõ thông tin cơ quan.
Nơi làm việc của lái xe vi phạm.
Thay vì chỉ đưa một cách chung chung không cụ thể.
Những vụ tai nạn có thể trôi qua theo thời gian.
Tuy nhiên, hậu quả của nó mang lại luôn hiện hữu.
Lái xe vi phạm bị xử lý theo quy định pháp luật là điều tất yếu.
Theo luật sư, đối với trường hợp người vi phạm là cán bộ, công viên chức.
Lực lượng chức năng cần công khai danh tính, cơ quan làm việc và cơ quan chủ quản của người vi phạm.
Cần phải có hình thức kỷ luật theo quy định của từng đơn vị.
Khi mà sử dụng rượu bia thì vẫn tiếp tục lái xe để mà gây ra tai nạn.
Thì điều này gây ra cái sự bức xúc trong cái dư luận xã hội.
Trong đó là không ít là những cán bộ công chức viên chức là có những cái hành vi vi phạm.
Để làm gương cho người khác.
Thì tôi thấy rằng cái việc mà còn phải có sự xử lý của các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là đối với những cái cơ quan mà là đang quản lý công chức viên chức đó thì rất là cần thiết.
Cái việc này nó sẽ mang cái tính là răn đe.
Và phòng ngừa những hành vi mà tiếp tục xảy ra.
Những ma men điều khiển phương tiện không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Sẽ đem lại nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Thực tế đã cho thấy những vụ tai nạn do lái xe sử dụng rượu bia gây ra.
Để lại hậu quả vô cùng đau xót.
Đã không ít người vô tội phải bỏ mạng hoặc bị suy giảm sức khỏe nghiêm trọng.
Ngoài việc xử lý theo quy định của pháp luật.
Hành vi này cần được lên án trước cộng đồng.
Nhằm răn đe và tránh sự bao che.